Tại trụ sở Chính phủ, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã họp dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng về công tác chuẩn bị cho Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Tham dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và các thành viên hội đồng.
Các thành viên Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương góp ý về công tác tổ chức đại hội.
Trên mặt nội dung tuyên truyền, hậu cần, an ninh an toàn phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng nhấn mạnh, nhân rộng các mô hình điển hình tiên tiến thông qua truyền thông, tuyên truyền.
Việc lan tỏa các tấm gương người tốt việc tốt trong xã hội là rất quan trọng, là vấn đề lớn.
Chúng ta có nhiều mô hình tốt, tấm gương tốt thì việc nhân rộng cần được quan tâm, lấy cái đẹp, dẹp cái xấu.
Công tác tổ chức đại hội bảo đảm trang trọng, tạo dấu ấn mạnh mẽ, tiết kiệm và hiệu quả.
Bảo đảm an ninh an toàn, kể cả an toàn trước covid mười chín.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao Đại hội thi đua các cấp thời gian qua.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi trong bối cảnh đất nước gặp nhiều khó khăn.
Công tác chuẩn bị cho Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 cơ bản tốt, với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Theo Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, từ Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 9 đến nay là quá trình đầy gian lao, thử thách.
Nhưng chúng ta đã vượt qua, nhất là những năm cuối của nhiệm kỳ này.
Cơ bản nhất trí chương trình đại hội, Thủ tướng nêu rõ việc giao lưu, tôn vinh các điển hình tiên tiến là khâu cần xây dựng công phu.
Xứng tầm, cần đẩy mạnh tuyên truyền về đại hội, góp phần tạo khí thế thi đua yêu nước.